các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cách ly hay không? Và các bạn, nhìn lại quá trình chống dịch của thành phố trong suốt thời gian qua, quả thấy sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước vô cùng sáng suốt.
Chìa khóa để chống dịch thành công là sự quyết tâm của các sở, bộ ban ngành, tuyến đầu chống dịch và một điều không thể thiếu đó là thái độ và ý thức của chính người dân.
Hy vọng trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 lần này, cả Việt Nam sẽ cùng nhau chiến thắng.